Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai cho biết trong giai đoạn từ năm 2021 đến 2030 và định hướng đến năm hai nghìn ba mươi.
Địa phương sẽ bổ sung mở rộng thêm 8 khu công nghiệp với diện tích khoảng 5.000 ha.
Theo quy hoạch khu công nghiệp đã được chính phủ phê duyệt thì Đồng Nai có 35 khu công nghiệp.
Trong đó hiện đã có 31 khu công nghiệp đang hoạt động, số còn lại đang xây dựng hạ tầng mời gọi nhà đầu tư.
Đến nay, các khu công nghiệp đang hoạt động ở Đồng Nai đã được lấp đầy khoảng 80%.
Còn rất ít quỹ đất cho thuê, việc mở rộng xây mới các khu công nghiệp ở Đồng Nai là cần thiết.
Đáp ứng nhu cầu phát triển của Đồng Nai cũng như của vùng kinh tế trọng điểm phía Nam và cả nước.
Ngoài ra, việc trên địa bàn Đồng Nai có thêm nhiều tuyến đường cao tốc và cảng hàng không quốc tế Long Thành sắp khởi công.
Nên việc thu hút vốn FDI sẽ thuận lợi hơn.
Trong quá trình mở rộng xây dựng thêm các khu công nghiệp, Đồng Nai sẽ ưu tiên hỗ trợ đào tạo nguồn nhân lực.
Bảo vệ môi trường, ổn định cuộc sống cho người dân bị thu hồi đất.
Đồng thời chú trọng thu hút đầu tư ở những lĩnh vực ứng dụng công nghệ cao, công nghiệp hỗ trợ.